Trong phiên xét xử sơ thẩm vụ đường ống nước sông Đà 18 lần bị vỡ, cả 9 bị cáo, những người từng là lãnh đạo ban quản lý dự án cấp nước sạch sông Đà khẳng định họ đã làm để phục vụ dân sinh, làm đúng theo quy định.
Trong phần xét hỏi 9 bị cáo liên quan vụ vỡ đường ống cấp nước sông Đà để làm rõ hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 229 Bộ luật hình sự 1999.
Bị cáo Hoàng Thế Trung, nguyên giám đốc ban quản lý dự án khẳng định cáo trạng quy kết ông vi phạm quy định về xây dựng đối với dự án có tổng vốn đầu tư 1.450 tỷ là không phù hợp.
Theo bị cáo này, đơn vị giám định ống dẫn nước kết luận chất lượng ống là do nhà sản xuất. Ban quản lý dự án không phải chịu trách nhiệm về chất lượng ống cốt sợi thủy tinh.
Khi chủ tọa xét hỏi, bị cáo Nguyễn Văn Khải, nguyên phó giám đốc ban quản lý dự án, cũng khẳng định đường ống bị vỡ do nhiều nguyên nhân khác chưa được làm rõ, không phải do chất lượng ống.
Dự án sử dụng hệ thống ống composite cốt sợi thủy tinh. Đây là loại ống lần đầu tiên sử dụng ở Việt Nam nên cơ quan giám định chưa có kinh nghiệm, do đó kết luận giám định đưa ra chưa bảo đảm chính xác, khách quan.
Khi bị thẩm vấn, bị cáo Trần Cao Bằng, nguyên giám đốc công ty ống cốt sợi thủy tinh Vinaconex mong hội đồng xét xử nghiên cứu kỹ bộ tiêu chuẩn ANSI AUA vì đơn vị giám định đã đưa ra 7 tiêu chí làm căn cứ đánh giá chất lượng ống là chưa phù hợp.